Ngày hôm nay, thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai tiêm vaccine đợt 5 tại các quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Theo Phó Giám đốc Sở Y tế Nguyễn Hữu Hưng, ngành y tế khởi động chiến dịch tiêm chủng 930.000 liều trong thời gian từ 2 đến 3 tuần, cần thiết có thể kéo dài hơn.
Để không chịu áp lực về thời gian hoàn thành mục tiêu nhưng vẫn đảm bảo các điều kiện về giãn cách.
Thời gian bắt đầu từ ngày hôm nay, tổ chức đồng loạt tại các quận huyện, thành phố Thủ Đức.
Mỗi phường xã có ít nhất 2 điểm tiêm, mỗi điểm tiêm tối đa 120 người một ngày.
Đối tượng người lớn tuổi và bệnh nền sẽ được tiêm vaccine tại các bệnh viện.
Sở Y tế tp Hcm đã giao giám đốc trung tâm cấp cứu 115 bố trí xe cấp cứu tại các điểm tiêm để kịp.